Nhân chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long và kỷ niệm 2 năm ngày mất của nguyên Thủ tướng Singapore Lý Quang Diệu.
Bộ sách Hồi ký Lý Quang Diệu đã được ra mắt tại Hà Nội dưới sự phối hợp của Đại sứ quán Singapore, Trung tâm Hợp tác Trí tuệ Việt Nam VICC và công ty sách Omega Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ ra mắt, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam Đặng Đình Quý cho biết, bộ sách là sự chia sẻ, mang tính văn hóa để chúng ta hiểu hơn về Singapore.
Tạo nền tảng vững chắc cho mối quan hệ hợp tác chiến lược giữa Việt Nam Singapore trong tương lai.
Trong khuôn khổ chương trình cuộc tọa đàm Lý Quang Diệu, nhà lãnh đạo kiến tạo quốc gia với nhiều ý kiến tham luận giá trị về sự quyết tâm.
Những nỗ lực, tài năng và vai trò của lãnh đạo kiến tạo quốc gia Lý Quang Diệu trong việc dẫn dắt Singapore đến độc lập và quá trình tái thiết quyết liệt để trở thành một con rồng châu Á.
Bộ hồi ký gồm hai tập Câu chuyện Singapore và Từ thế giới thứ ba vươn lên thế giới thứ nhất sẽ được phát hành rộng rãi vào tháng 4 tới đây, là món quà văn hóa tinh thần đáng trân trọng và hữu ích với bạn đọc Việt Nam.